Thời gian qua, thành phố Hà Nội đã thực hiện nhiều biện pháp nhằm hạn chế tình trạng đốt rơm rạ.
Gây ảnh hưởng đến môi trường và cuộc sống của người dân.
Từ ngày 11 đến ngày 30 tháng 6, các đoàn công tác liên ngành của thành phố Hà Nội.
Đã tiến hành kiểm tra việc đốt rơm rạ tại các địa phương nhằm có những đánh giá.
Giải pháp xử lý kịp thời những khó khăn vướng mắc trong việc thực hiện hạn chế đốt rơm rạ.
Cải thiện chất lượng không khí của thành phố.
Sở Tài nguyên và Môi trường tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố thường xuyên tổ chức giám sát, kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các hành vi đốt chất thải rắn sinh hoạt tại địa phương, xây dựng hệ thống giám sát cộng đồng.
Và hệ thống thông tin nhằm phát hiện, tố cáo các hành vi đốt rác thải rắn sinh hoạt tại địa bàn.
Đồng thời chỉ đạo thực hiện các biện pháp hỗ trợ để người dân không đốt rơm rạ.
Phụ phẩm cây trồng sau khi thu hoạch và chuyển sang các giải pháp xử lý khác thân thiện với môi trường.
và đảm bảo sức khỏe cộng đồng.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, 100% rơm rạ và phụ phẩm cây trồng phát sinh được thu gom.
Tái sử dụng hoặc xử lý đảm bảo các yêu cầu về kỹ thuật môi trường.
Không còn hoạt động đốt chất thải rắn sinh hoạt, dơm dạ và các phụ phẩm cây trồng trên địa bàn thành phố.